Tại Trung đoàn 764, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An tổ chức lễ ra quân huấn luyện năm 2018.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Chỉ huy tỉnh quán triệt mệnh lệnh huấn luyện chiến đấu của Tư lệnh Quân khu 4.
Và nhiệm vụ huấn luyện chiến đấu của lực lượng vũ trang Nghệ An năm 2018.
Theo đó, trong thời gian huấn luyện, các đơn vị tập trung quán triệt, nắm vững đường lối.
Quan điểm chính trị quân sự của Đảng, nghệ thuật quân sự Việt Nam.
Chuyên sâu công tác tham mưu tác chiến, tham mưu huấn luyện.
Đồng thời nắm chắc khoa học kỹ thuật quân sự, hậu cần quân sự, công nghệ thông tin.
Và các quy định liên quan đến pháp luật, sử dụng thành thạo các vũ khí, khí tài.
Phục vụ có hiệu quả cho công tác quân sự, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Các đơn vị cần quan tâm bồi dưỡng cho cán bộ chiến sĩ tinh thần đoàn kết.
Quyết tâm rèn đức luyện tài, hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng và quân đội giao phó.
Chú trọng huấn luyện theo phương châm đồng bộ chuyên sâu, thiết thực, phù hợp với thực tiễn.